Một nghiên cứu của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đã chỉ ra rằng Việt Nam sẽ mất khoảng 3% GDP nếu không tạo cơ hội việc làm cho người khuyết tật trong thị trường lao động.
Và theo thống kê của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật, cả nước hiện có khoảng 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên, trong đó 40% người khuyết tật vẫn còn khả năng lao động.
Tuy nhiên, trong số đó vẫn còn hơn 1 triệu người khuyết tật có khả năng lao động nhưng chưa tham gia vào thị trường này do nhiều nguyên nhân.
600 người lao động cùng quy mô 21 cửa hàng, điểm bán tại các thành phố lớn tại Việt Nam.
Nhu cầu tuyển dụng mới và thay thế ngày càng tăng cao.
Thế nhưng, đơn vị này vẫn chưa tìm kiếm được những lao động là người khuyết tật phù hợp với một số vị trí tuyển dụng, dù đã ưu tiên hướng tới các đối tượng lao động là người khuyết tật.
Cũng như đơn vị này, nhiều doanh nghiệp tại Việt Nam dù nỗ lực thực hiện trách nhiệm xã hội và ưu tiên hướng tới lao động là người khuyết tật.
Nhưng công tác tuyển dụng vẫn gặp không ít khó khăn.
Tôi nghĩ là cái nguyên nhân có thể là do phía cả về phía bên bên nhà tuyển dụng cũng như là lao động người khuyết tật thì đang e dè hoặc là lo ngại một vấn đề gì đó mình có thể chưa đáp ứng được về vấn đề sức khỏe cũng như vấn đề chuyên môn.
Cho nên là mặc dù là các cái doanh nghiệp chú trọng đến cái tính cộng đồng, tính xã hội, vẫn chưa khai thác hết được những cái khoảng trống về cái lực lượng lao động người khuyết tật đến thời điểm hiện tại.

Trên thực tế thì trong tổng số gần 2 triệu người khuyết tật ở độ tuổi lao động mới có khoảng 30% người khuyết tật còn khả năng lao động, có việc làm, tạo thu nhập cho bản thân, gia đình và xã hội.
Theo các chuyên gia, việc còn nhiều khoảng trống trong thị trường lao động dành cho người khuyết tật xuất phát từ nhiều nguyên do ở cả phía khách quan lẫn chủ quan đến từ phía lao động là người khuyết tật.
Trách nhiệm xã hội thì đương nhiên doanh nghiệp nào cũng muốn làm, tuy nhiên nó phải có lợi nhuận.
Hai cái đấy tôi nghĩ nó phải tỷ lệ với nhau.
Chứ nếu mà nó thấp quá thì không doanh nghiệp nào dám nhận.
Bây giờ chúng ta mất đến 6 tháng để dạy một bạn làm cái đấy thì cái năng suất nó đã thấp rồi, nó còn tụt xuống thấp nữa hơn nhiều nữa cơ.
Cái tính cạnh tranh của doanh nghiệp nó sẽ giảm đi và cái tỷ lệ mà cái doanh nghiệp nhận người khuyết tật vào nó sẽ ít đi.
Việc làm cho người khuyết tật chúng ta thấy nó khó.
Bản thân bây giờ thanh niên học xong đại học ra trường cũng đã khó rồi, cho nên chúng ta nhìn nhận cái việc đó là một thực tế. Vậy thì để.
Giải quyết vấn đề thực tế này đó là nó có nhiều cái vấn đề được đặt ra.
Ví dụ như chúng tôi cũng trước kia chúng ta nhớ là pháp lệnh người tàn tật thì mỗi doanh nghiệp có từ 1 tới 3% người khuyết tật được lao động.
Nhưng mà khi trở thành luật thì còn chỉ là khuyến khích thôi.
Cho nên chúng tôi mong muốn là khi mà luật được sửa đổi sắp tới đó thì sẽ điều chỉnh là quy định ít nhất là được 1%.
Mới đây, Việt Nam đã phê chuẩn Công ước 159 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tái thích ứng nghề nghiệp và việc làm cho người khuyết tật.
Nhằm khẳng định mạnh mẽ hơn nữa cam kết của Việt Nam trong việc đảm bảo người lao động khuyết tật không bị phân biệt đối xử về lao động việc làm.
Vì vậy, việc giúp cộng đồng người khuyết tật phát huy được đúng khả năng của mình, tích cực tham gia vào thị trường lao động.
Sẽ góp phần thúc đẩy cải thiện khung pháp lý hiện tại của Việt Nam và hỗ trợ người khuyết tật hòa nhập cộng đồng tốt hơn.